Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đang điều tra vụ án vi phạm quy định về quản lý, sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Xảy ra tại Tổng công ty Sản xuất Xuất nhập khẩu Bình Dương, trách nhiệm hữu hạn một thành viên thuộc Tổng công ty mùng 3 tháng 2.
Căn cứ vào tài liệu điều tra thu thập được ngày 22 tháng 11 năm 2021, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã ra các quyết định khởi tố bị can.
Lệnh bắt bị can để tạm giam và lệnh khám xét đối với bốn bị can gồm: 1. Hồ Đắc Hiếu, Tổng Giám đốc Công ty Cổ phần Tư vấn và Thẩm định giá Đông Nam.
Hai. Hà Văn Thuận, nguyên Phó Giám đốc Sở Tài chính tỉnh Bình Dương, hiện là Tổng Giám đốc Công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên đầu tư và quản lý dự án Bình Dương.
Nguyễn Kim Liên, nguyên Tri cục trưởng Tri cục Tài chính Doanh nghiệp tỉnh Bình Dương.
Vũ Thị Lợi, nguyên trưởng phòng nghiệp vụ thuộc Tri cục Tài chính Doanh nghiệp tỉnh Bình Dương, hiện là Phó phòng Tài chính Doanh nghiệp thuộc Sở Tài chính tỉnh Bình Dương.
Bốn bị can trên đều bị khởi tố về tội vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí theo điều 219 Bộ luật hình sự năm 2015.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đang tiếp tục điều tra triệt để, mở rộng vụ án và áp dụng các biện pháp theo luật định để thu hồi tài sản cho nhà nước.